Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, với vụ án thông thường, lời khai nhân chứng và dấu vết tại hiện trường.
Có thể giúp cho công việc của các điều tra viên phá án được suôn sẻ.
Tuy nhiên, với những vụ án hầu như không có dấu vết, chỉ một chi tiết nhỏ cũng vô cùng quý giá.
Giúp lực lượng chức năng đưa tội ác ra ánh sáng.
Chuyên mục Hành trình phá án kỳ này, chúng tôi xin phản ánh quyết tâm cao độ và hành trình vất vả.
Của lực lượng công an An Giang trong việc truy tìm ra thủ phạm, trả lại sự bình yên cho nhân dân. Vào ngày.
Hội Đông, huyện An Phú, tỉnh An Giang, người dân phát hiện một tử thi nữ chưa rõ tung tích cách biên giới Việt Nam Campuchia khoảng 100 mét.
Ngay khi nhận được thông tin, lập tức công an xã Vĩnh Hội Đông đã có mặt bảo vệ hiện trường để các chứng cứ không bị hủy hoại.
Nạn nhân nhanh chóng được xác định là bà Trần Thị Kim Ai, sinh năm 1965.
Làm nghề bán vé số trên đất Campuchia, giáp với xã Vĩnh Hội Đông.
Theo thông tin ban đầu, hàng ngày từ 7 giờ sáng.
Bà Ai trèo xuồng từ nhà qua kênh đến Campuchia để bán vé số. Đến 13 giờ chiều thì về nhà. Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an xã.

Để cử cái lực lượng nghiệp vụ chuyên môn xuống điều tra làm rõ việc.
Nhận được thông tin về cái chết bất thường của nạn nhân.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh An Giang phối hợp với Công an huyện An Phú.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ có mặt tại hiện trường ngay sáng hôm sau.
Để nhanh chóng thu thập tang chứng, dẫn chứng liên quan đến vụ án.
Đội kỹ thuật hình sự đã tổ chức phong tỏa chặt chẽ toàn bộ khu rừng.
Tiến hành khám xét hiện trường, khám nghiệm tử thi và triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Trong công tác điều tra phá án, đặc biệt là ở những vụ án mà đối tượng gây án.
Nguyên nhân gây án còn rất mờ mịt, thì việc khám nghiệm hiện trường để tìm ra manh mối phá án là một việc hết sức quan trọng.
Kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi xác định nạn nhân bị hung thủ dìm xuống nước dẫn đến chết ngạt.
Bị giao cấu và tài sản bị chiếm đoạt là một dây chuyền 18 carat, trọng lượng 10 chỉ.
Một điện thoại di động và khoảng 4 triệu đồng tiền mặt.
Thông tin ban đầu của anh em là cái bà này, bà Ai này, bà đi.
rồi số đồng số tiền đồng số tiền đồng số tiền đồng số tiền đồng số tiền đồng số tiền đồng số tiền đồng
Miền Nam gọi là cái số đuôi, số đề ở cái biên giới.
Mà bà này đi có đặc điểm là mang rất là nhiều là vàng vòng đeo trên tay rồi trên cổ.
Đó thì chúng tôi đánh giá là cái vụ án này khả năng cái đối tượng là đã theo dõi và hành động để giết bả để cướp tài sản.
Thì trên tử thi là có rất là nhiều cái dấu vết, như là dấu vết là bầm tím ở mặt, là ở đầu và ở cổ và ở.
đó thì chúng tôi đánh giá là

Chúng tôi đánh giá là khả năng đối tượng đã dùng vật đầy để tác động vào nạn nhân dẫn đến ngạt và dìm xuống nước.
Xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, có sự ảnh hưởng rất lớn đến tâm lý của những người dân trên địa bàn xã Vĩnh Hội Đông.
Nói riêng và tình hình an ninh trật tự biên giới giữa hai nước Việt Nam Campuchia nói chung.
Vì vậy công an tỉnh An Giang.
Đã nhanh chóng thành lập ban chuyên án, phối hợp với các đơn vị công an huyện và công an xã.
Tiến hành điều tra làm rõ vụ án với mục tiêu phải nhanh chóng quyết liệt trong thời gian ngắn nhất.
Nhiều nguồn tin cũng cho biết trên địa bàn hàng chục năm nay.
Chưa xảy ra vụ án mạng nào liên quan đến giết người cướp tài sản.
Hiện trường vụ án là con kênh cách Campuchia có 100 mét, vậy thì bà Ai đã gặp bất trắc gì?
Tang vật của vụ án đang ở đâu?
Hung thủ là ai?
Lúc này cơ quan điều tra đưa ra một số tình huống có thể xảy ra để tập trung hướng điều tra.
Như có thể đối tượng có tư thù với nạn nhân từ trước nên biết thời gian nạn nhân đi và về.
Tìm cách tập kích nạn nhân hay nạn nhân đi ngang bị chặn đánh, cướp tài sản.
Hoặc có thể là đối tượng cờ bạc đang gặp khó khăn về kinh tế.
Hàng loạt giả thuyết được đặt ra.
Hay thông tin bà Ai bị sát hại thì bắt đầu xuất hiện nhiều nguồn tin nghi ngờ để trả lời cho câu hỏi nạn nhân bị trả thù hay bị đoạt mạng để cướp tài sản.
Kể về nạn nhân, gia đình khẳng định bà Ai mỗi lúc đi đều mang túi xách bên trong có tiền bán vé số, thường đeo đồ trang sức bên người.
Việc làm ăn của bà cũng không gì lạ, đi nhiều mua bán nhiều nên lúc nào cũng có tiền mặt trong túi xách.
Người dân cho biết trong quá trình làm ăn, bà Ai cũng xảy ra mâu thuẫn với một số người Việt ở Campuchia.
Nhưng mâu thuẫn đến mức giết hại thì họ chưa bao giờ nghĩ tới.
Lực lượng điều tra đã rà soát rất nhiều mối quan hệ của nạn nhân. Tuy nhiên, điều gì khiến kẻ thù ác ra tay với nạn nhân dã man như vậy?
Đây chính là câu hỏi khiến cho các điều tra viên phải đau đầu.
Trong vụ án này, cái khó là không có nhân chứng nào trực tiếp nhìn thấy hung thủ.
Các dấu vết tại hiện trường rất mờ nhạt.
Những chứng cứ còn sót lại chưa bật ra điều gì nhiều về nghi can gây án.
Trong khoảng thời gian ngắn sau khi phát hiện xác nạn nhân, lực lượng trinh sát đã dựng chân dung nghi phạm lên đến hàng chục người.
Đâu là người thường có mặt tại con kênh xã Vĩnh Hội Đông.
Từ những người làm nghề soi ếch bắt lươn tới những thanh niên bài bạc thường xuyên tới khu vực này để trốn sang Campuchia chơi đều được rà soát sàng lọc.
Lực lượng phá án cũng phối hợp với công an của một số xã lân cận để tìm hiểu, phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Tuy nhiên phải nói rằng đây là địa bàn biên giới có nhiều thành phần dân cư, trình độ dân trí không đồng đều nên việc xác minh thông tin ban đầu cũng rất nan giải.
Lãnh đạo chuyên án chỉ đạo phân công ra rất là nhiều mũi, trong đó có bốn cái mũi chính.
Là cái mũi trực tiếp là rà soát tất cả các đối tượng mà có nghi vấn xuất hiện trên địa bàn trong thời điểm này.
Bởi địa bàn biên giới mà đối tượng qua lại rất là nhiều, không ngoài dân địa phương còn nhiều đối tượng khác.
Cái mũi thứ hai là kết hợp với lực lượng biên phòng và công an địa phương, công an.
để mà rà soát tất cả những đối tượng có biểu hiện nghi vấn xuất hiện trên địa bàn trong thời điểm này
Nắm thông tin trong nhân dân, trong các địa bàn mà có khả năng mà lực lượng địa phương người ta đánh giá có khả năng đối tượng lạ xuất hiện.
Đó là cái mũi cũng rất là quan trọng thứ hai.
Cái mũi thứ ba là cái mũi là kết hợp với lực lượng công an huyện An Phú cùng nhiều người là chia ra đi giám sát ở các cái nhà nghỉ, các cái khách sạn, các cái địa bàn mua sắm ở trung tâm huyện.
Để mà xác định có đối tượng nào lạ xuất hiện ở địa bàn.
Hoặc là ngủ nghỉ ở các khách sạn, nhà trọ.
Cái buổi thứ tư phối hợp với các lực lượng của Campuchia để chúng ta nắm thông tin bên các casino và cái lực lượng của bạn để chúng ta nắm thêm thông tin.
Coi có thông tin nào bổ ích, bổ sung cho cái việc phá án cái vụ án này.
Trong một cuộc trao đổi với công an nước bạn Campuchia, họ cũng khoanh vùng một số đối tượng khả nghi, song chứng cứ còn yếu.
Đối tượng trong tầm ngắm hầu như có chứng cứ ngoại phạm vào khoảng thời gian xảy ra vụ án.
Sau khi nghe công an nước bạn trao đổi thông tin và cơ sở thu thập ban đầu.
Công an huyện An Phú tích cực thảo luận với công an nước bạn về các hướng điều tra.
Phía bạn đề nghị công an huyện An Phú đảm trách điều tra theo hướng từ Việt Nam.
Các mối quan hệ làm ăn của bà Ai.
Phía bạn cũng duy trì liên lạc cung cấp thông tin và cho biết vẫn chưa tìm ra manh mối.
Hy vọng, chờ đợi kết quả từ An Phú.
Lực lượng phá.
Án dự định phải khoanh vùng những người thường xuyên sang Campuchia mua bán, thu mua và đổi hàng hóa về trong ngày được chú ý.
Có thể nói, hành trình phá vụ án trên kênh xã Bèo như mò kim đáy bể.
Đến sáng ngày 26 tháng 12, số lượng tiểu thương có quay về cũng đã rút lại.
Nhưng chân dung nghi phạm vẫn chưa lộ.
Song song với công tác điều tra, phá án.
Đội kỹ thuật hình sự một mặt chờ kết quả phân tích giám định ADN.
Của Phân viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tại tp Hcm.
Tuy nhiên mặt khác,
Tại hiện trường của vụ án có thu giữ được vỏ bao thuốc hero.
Từ cái chỗ cái hiện trường giết bà Ai này, chúng tôi thu được cái bao thuốc lá.
Sau khi về đơn vị, chúng tôi là tiến hành là cho cái xác.

Và chúng tôi cung cấp là ở hiện trường này cái bao thuốc lá có dấu vết.
Vân tay của một người thì từ đó là cung cấp cho cơ quan điều tra của công an tỉnh phối hợp với.
Các cái thông tin trinh sát thì để đi lăn tay. Và thuốc lá thì thông thường mọi người hút thì nó.
Rất là giống nhau, nhưng mà tại sao đặc điểm cái bao thuốc lá này nó lại có một cái gói cái chỉ.
Mở cái nguyên cái bọc nó vẫn còn, nhưng mà cái gối ở trên cái miếng nắp ở trên hở một miếng thôi.
Cho một điếu thuốc thôi. Thì chúng tôi đang truy xét, chúng tôi đang suy nghĩ đến vấn đề đó. Thì qua cái cung cấp thông tin và của.
Quần chúng nhân dân và của những người mà có biết về những cái đặc điểm này thì chúng tôi có.

Qua những vật chứng mà cơ quan điều tra tìm thấy, ban chuyên án xác định kẻ thủ ác phải là người quen.
Với nạn nhân, nhưng hắn ở đâu?
Vẫn là dấu hỏi lớn đối với lực lượng chức năng.
Tuy nhiên không nản chí.
Và với tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm.
Các trinh sát viên, điều tra viên.
Của ban chuyên án kiên trì bám trụ.
Tại địa bàn huyện An Phú.
Không kể ngày đêm.
Tập trung thông tin từ tất cả những đối tượng.
Có những điểm nghi vấn vào thời điểm trước.
Và sau khi nạn nhân bị giết.
Đến thời điểm này, ban chuyên án mời.
Hàng chục nam giới nghi vấn đến làm việc.
Với cơ quan điều tra để xác minh tung tích.
Trong thời gian xảy ra vụ án.
Như làm gì, ở đâu.
Đặc biệt đến đầu giờ chiều.
Ngày 26 tháng 11, lực lượng điều tra.
Quyết định kết hợp với công an huyện.
Xã Vĩnh Hội Đông tổ chức họp thôn.
Phát động phong trào.
Quần chúng tham gia tố giác tội phạm.
Và từ việc này, một nguồn thông tin.
Đã được cung cấp.
Do địa hình là biên giới.
Và đặc biệt là tình hữu nghị.
Giữa hai nước Việt Nam Campuchia.
Cho nên là anh em chúng tôi mới là.
Có một cái tổ chức.
Cuộc vận động.
Quần chúng nhân dân.
Để mà thông tin tố giác về cái tội phạm.
Thì qua cái đợt.
Vận động đó.
Thì đến sáng hôm sau.
Thì có một người đàn ông.
Đến cung cấp cho chúng tôi.
Là cái thông tin.
Vào thời điểm trước khi phát hiện tử thi nạn nhân.
Là khoảng chừng 30 phút.
Bữa đó là tôi đương coi vớn.
Rồi thấy cái thái độ ta này tới đó nó tắm.
Tắm rồi nó lên nó thay đồ.
Cái tôi mới dòm theo nó hoài.
Dòm theo mút mắt luôn.
Coi coi cái tướng rồi có quen không.
Phải ở đâu?
Mà nhìn không ra.
Không, tướng không quen.
Rồi cái đầu chừng tôi.

Chết. Nghe của ai với chết.
Cái.
Tôi mới nghi vấn liền.
Ngoài ra, công tác quần chúng đã cung cấp cho cơ quan điều tra.
Thêm một nguồn thông tin quý giá.
Giúp cơ quan điều tra củng cố thêm.
Niềm tin trong việc định hướng chính xác về.

Tại tiệm vàng Quang Diệp ở huyện An Phú.
Có một thanh niên cao khoảng 1m65.
Đầu đội mũ lưỡi chai đến mua vàng.
Và số tiền dùng để mua vàng có dấu hiệu khả nghi.
Không bỏ qua bất kỳ manh mối nào.
Ngay lập tức tổ công tác đã nhanh chóng truy tìm người nam thanh niên.
Có dấu hiệu khả nghi trên.
Có một đối tượng nam cũng vào cái độ tuổi là từ 25 đến 27 đó.
Đến tiệm vàng để mua một chiếc nhẫn.
Nhưng mà cái tiền mà người ta mua thì nó lại là ướt.
Cho nên là chủ tiệm vàng người ta cũng thấy nó lạ.
Cho nên là người ta cũng có những cái thông tin để mà người ta cung cấp cho mình.
Từ chỗ đó những cái kết hợp những cái.
lại là người ta cũng có những cái thông tin để mà người ta cung cấp cho mình
Từng chi tiết mình có những cái nhận định, đánh giá để mà xác định cái đối tượng gây án.
Khẩn trương tìm tung tích của nam thanh niên, độ tuổi khoảng 25.
Cao khoảng 1m65, hay hút thuốc lá hero.
Có nhiều đặc điểm nghi vấn về tiền bạc.
Và thời gian bất minh trong ngày 24 đến ngày 26 tháng 11.
Và ngay trong khoảng thời gian đó.
Cơ quan điều tra đã có được thông tin về một nam thanh niên.
Tên là Nguyễn Trí Thanh.
Có những đặc điểm cùng với nghi vấn trên.
Nhưng hiện nay Thanh đang không có mặt tại nơi cư trú.
Gia đình cũng không biết hắn đi đâu.
Không thấy về.
Qua cái nghiệp vụ mình xác minh.
Và mình làm rõ về cái thói quen.
Và cái đặc điểm sinh hoạt của đối tượng Thanh này.
Thì cũng biểu hiện là có cái khả năng là thực hiện cái hút thuốc là.
Như cái gói thuốc mà để lại cái hiện trường đó.
Cho nên từ đó là mình có nhận định đánh giá cao là đối tượng Thanh là đối tượng đã.
đối tượng đã kỳ lại cái vụ án này
Tôi là có tiến hành là phân công theo dõi.
Tại nhà của Nguyễn Chí Thanh.
Và tại nhà vợ của Như Thanh.
Khoảng là hơn 11 giờ ngày hôm sau.
Thì được thông tin của quần chúng nhân dân là đối tượng Nguyễn Chí Thanh xuất hiện tại nhà trọ.
Nên chúng tôi tiến hành là tổ chức để mà truy bắt đối tượng Thanh.
Lúc này ban chuyên án đã có đủ cơ sở và dữ liệu.
Ra lệnh bắt khẩn cấp Nguyễn Trí Thanh.
Ngụ tại ấp Vĩnh An, xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú.
Và khả năng đây là hung thủ trong vụ án giết người cướp của, hiếp dâm.
Tại kênh xã Bèo.
Lập tức một tổ công tác nhanh chóng lên đường.
Mọi phương án truy bắt đối tượng tình nghi số 1 được lên kế hoạch kỹ càng.
Bởi chỉ cần một chút lơ.
Là chủ quan hay mất cảnh giác.
Thì nghi phạm có thể phản kháng.
Dù đã bị bắt hoặc tẩu thoát sang nước bạn.
Vậy là tất cả các tuyến đường hung thủ có thể đi qua.
Đều được lên phương án chốt chặn.
Tại cơ quan công an.
Lúc đầu thì Thanh quanh co.
Chối tội.
Phủ nhận hoàn toàn hành vi của mình.
Song trước những chứng cứ và tài liệu thu thập được.
Của các điều tra viên.
Cuối cùng Thanh đã cúi đầu khai nhận hành vi phạm tội.
Lúc 11 h 30 phút ngày 24 tháng 11.
Thanh đến nhà của anh Nguyễn Văn Tẩy.
38 tuổi, ngụ ấp Vĩnh Hòa.
Xã Vĩnh Hội Đông.
Mua nửa lít rượu để cùng thức ăn.
Rồi đến bờ kênh xã Bèo uống rượu một mình.
Trong lúc uống rượu.
Thanh thấy bà Ai một mình bơi.
từ nhà của anh nguyễn văn tẩy
Hướng Campuchia về Việt Nam.
Trên cổ đeo nhiều trang sức.
Nên nảy sinh ý định giết người, cướp tài sản.
Bán lấy tiền tiêu xài.
Thanh núp trong bụi cây.
Khi bà Ai bơi xuồng đến nơi.
Y liền nhảy xuống.
Dùng tay cố giật bà Ai ngã xuống kênh.
Dìm cho đến chết.
Sau đó Thanh kéo xác bà Ai lên bờ.
Thực hiện hành vi đồi bại.
Thanh lấy dây chuyền vàng, điện thoại di động.
Và tiền của nạn nhân.
Định bỏ trốn sang Campuchia.
Nhưng chưa kịp thì bị bắt.
Xảy ra tại cái khu vực biên giới.
Giáp với Vương quốc Campuchia.
Và cái địa bàn này là địa bàn.
Kinh rạch rất là vắng người.
Thì một cái bài học kinh nghiệm.
Và cũng là trong đó có cái lời khuyên.
Đối với nạn nhân.
Gia đình.
Những người dân ở vùng biên giới.
Khi chúng ta ở địa bàn vắng vẻ.
Nhất là địa bàn biên giới.
Thì không nên đeo vàng, đeo nữ trang nhiều.
Cho nên là đây là.
Một cái nguồn kích thích rất là lớn.
Tác động vào cái lòng tham của đối tượng.
Cái thứ hai là cái khi mà vụ án xảy ra.
Nguyên tắc của lực lượng điều tra hình sự.
Là phải nhanh chóng, quyết liệt, kịp thời.
Và phải tập trung lực lượng.
Thì vụ này là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Cho nên lực lượng phải được tập trung đông nhất.
Đông nhất và đầy đủ nhất.
Các lực lượng để mà tiến hành.
Thu thập đầy đủ các thông tin từ nhiều nguồn.
Và làm đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Như cái vụ này thì ngoài các biện pháp nghiệp vụ chuyên sâu.
Thì có cái biện pháp mà phát động phong trào.
Chúng là cái hiệu quả rất là tốt.
Phục vụ tốt cho công tác phá án cái vụ án này.
Và một cái nữa là.
Cái nhanh chóng, cái kịp thời.
Cái báo cáo, cái áp dụng đồng bộ.
Nói chung là phải làm liên tục.
Không kể ngày đêm.
Nhiều lực lượng phối hợp.
Thì công tác điều tra khám phá án mới được nhanh.
Và kết quả mới đạt được tốt.
Đây là vụ án phức tạp, khó khăn.
Địa điểm xảy ra án mạng vào thời điểm ít người qua lại.
Hành vi phạm tội của đối tượng có tính chất manh động.
Song chỉ trong chưa đầy 2 ngày.
Sau khi xảy ra vụ án.
Nhờ làm tốt công tác địa bàn.
Lực lượng điều tra cùng đồng đội.
Đã bắt nóng hung thủ.
Đối tượng phải cúi đầu nhận tội.
Qua vụ án trên.
Một lần nữa đã khẳng định tinh thần kiên quyết đấu tranh.
Chấn áp các loại tội phạm.
Tạo được niềm tin của quần chúng nhân dân.
Đối với lực lượng công an An Giang.
Chuyên mục Hành trình phá án của chúng tôi hôm nay.
Cũng xin được kết thúc tại đây.
Đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.